Hiến máu cứu người là nghĩa cử cao đẹp và nhân văn. Tại tỉnh Phú Yên, để chuẩn bị lượng máu dự trữ phục vụ cấp cứu, điều trị kịp thời cho người bệnh trong dịp Tết Dương lịch 2019 và Tết Nguyên đán Kỷ Hợi, nhiều đơn vị tập thể cá nhân đã tích cực hiến máu tình nguyện.
Công ty Điện lực Phú Yên là một trong những đơn vị đăng ký tổ chức hiến máu ngoài chỉ tiêu. Kế hoạch của Ban chỉ đạo hiến máu tình nguyện tỉnh Phú Yên đề ra.
Từ chương trình Tuần lễ hồng của Tập đoàn Điện lực Việt Nam được tổ chức vào ngày 26 tháng 12 vừa qua, cán bộ, kỹ sư và công nhân Công ty Điện lực Phú Yên đã hiến được 112 đơn vị máu, đưa vào kho dự trữ của Bệnh viện Đa khoa và Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Phú Yên để phục vụ kịp thời người bệnh trong những ngày lễ Tết.

Công ty cổ phần Viễn thông FPT chi nhánh Phú Yên, với tổng lượng máu thu được là 203 đơn vị, góp phần để tỉnh Phú Yên thực hiện vượt chỉ tiêu do Ban Chỉ đạo Quốc gia vận động hiến máu tình nguyện giao.

So với chỉ tiêu giao, góp phần điều trị và cấp cứu cho hơn 5.000 lượt người bệnh trong và ngoài tỉnh Phú Yên.